Việt Nam và gặp gỡ đại diện cựu chiến binh đã tham gia giúp đỡ Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý diễn ra trong nước. Thưa quý vị và các bạn, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Liên đoàn Lao động, Hội Nông dân, Đoàn Thanh niên, Hội Liên hiệp Phụ nữ, Hội Cựu chiến binh và Liên minh Hợp tác xã thành phố thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh và ra quân thực hiện vì thành phố văn minh, sạch đẹp, an toàn. Tại buổi lễ, các đơn vị thực hiện chương trình ký kết phối hợp với các nội dung đoàn kết tham gia phát triển kinh tế, tích cực giúp nhau giảm nghèo bền vững, nâng cao đời sống, khuyến khích làm giàu chính đáng, xây dựng đời sống văn hóa, chăm lo cho sự nghiệp giáo dục, phát triển nguồn nhân lực, chăm sóc sức khỏe nhân dân, xây dựng gia đình văn hóa.
Bên cạnh đó, phát huy truyền thống đền ơn đáp nghĩa, tương thân tương ái, tham gia bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu, xây dựng cảnh quan môi trường sáng, xanh, sạch và đẹp.
Phấn đấu từ nay đến năm 2020, thành phố hoàn thành và nâng cao chất lượng các tiêu chí xây dựng nông thôn mới ở 5 huyện ngoại thành, nâng mức thu nhập bình quân khu vực nông thôn đạt 63 triệu đồng trên một người một năm, 100% số hộ dân được sử dụng nước sạch, góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo, hộ cận nghèo hàng năm xuống 1,2.
Từ ngày 1 tháng 7 sắp tới đây, lương cơ bản tăng lên 7,4%, mức đóng bảo hiểm y tế theo mức lương cơ bản đồng nghĩa với mức hưởng bảo hiểm y tế.
Trong nhiều trường hợp cũng được điều chỉnh cho phù hợp với quy định mới.
Mức hưởng bảo hiểm y tế trong nhiều trường hợp cũng được điều chỉnh.
Cụ thể, đối với người có thẻ bảo hiểm y tế đi khám chữa bệnh đúng quy định, có tổng chi phí một lần khám chữa bệnh thấp hơn 195.000 đồng, không phải thực hiện cùng chi trả.
Đối với các trường hợp người bệnh được cơ sở y tế chỉ định sử dụng dịch vụ kỹ thuật cao, chi phí lớn, quỹ bảo hiểm y tế thanh toán trong phạm vi mức hưởng nhưng không vượt quá 52 triệu đồng trong một lần sử dụng dịch vụ kỹ thuật. Quỹ bảo hiểm y tế.
Thanh toán 100% chi phí cùng chi trả vượt quá 7,8 triệu đồng đối với người tham gia bảo hiểm y tế 5 năm liên tục trở lên.
Mức thanh toán tổng chi phí vật tư y tế cho một lần sử dụng dịch vụ kỹ thuật không vượt quá 58,5 triệu đồng.
Chiều qua 26 tháng 6, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định đã thông báo chính thức về kết quả thẩm định kiểm tra tình hình của 17 trên 18 tàu vỏ thép đóng mới tại tỉnh.
Theo Nghị định 67 CP bị sự cố, đồng thời tìm giải pháp khẩn trương khắc phục để ngư dân tiếp tục được vươn khơi bám biển.
Sau khi thẩm định, tổ công tác kiến nghị công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu phải thay mới toàn bộ 10 máy chính không đồng bộ.
Trong đó có 5 máy ký hiệu S6R2 MPTA và 5 máy S6R MPTA, kể cả thay máy hiệu Dosan cho ông Trần Đình Sơn, khắc phục toàn bộ máy phụ và trang thiết bị hàng hải.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương phải khắc phục mới 100% vỏ tàu theo đúng hợp đồng kinh tế đã ký kết về tiêu chuẩn, chất lượng, mẫu mã và xuất xứ của các loại thép đóng tàu.
Cung cấp đầy đủ các tài liệu vận hành, sử dụng vỏ tàu, máy tàu, trang thiết bị hàng hải, khai thác và các điều khoản bảo hành rõ ràng cho từng chủ tàu.
Và đề nghị các cơ sở đóng tàu khẩn trương sửa chữa rứt điểm các sự cố để sớm đưa tàu vào hoạt động.
Đồng thời các cơ sở đóng tàu phải chịu trách nhiệm bồi thường kinh phí cho các chủ tàu bị sự cố, phải nằm bờ không ra khơi sản xuất được trong thời gian chờ đợi sửa chữa.
Chủ tàu còn phải gánh khoản nợ gốc và lãi vay cùng các kinh phí mua bảo hiểm khác đã đến kỳ hạn không thể trả được.
Vì vậy, các cơ sở đóng tàu phải chịu bồi thường mọi thiệt hại cho ngư dân và phải khắc phục tàu đúng theo hợp đồng kinh tế ký kết giữa các bên.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định Trần Châu cho rằng việc thực hiện đóng tàu vỏ thép theo Nghị định 67 là một chủ trương lớn của nhà nước.
Không chỉ hiện đại hóa đội tàu đánh bắt xa bờ và góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo mà còn tham gia vào quá trình tái cơ cấu nền nông nghiệp của tỉnh.
Nhưng khi thực hiện thì có lỗi xảy ra với các tàu do công ty Nam Triệu và công ty Đại Nguyên Dương đóng.
Trong khi công ty Nam Triệu đã đồng ý đền bù khắc phục hư hỏng, thay máy mới cho các chủ tàu, thì đến giờ này công ty Đại Nguyên Dương vẫn không hợp tác.
phó chủ tịch ubnd tỉnh bình định trần châu cho rằng việc thực hiện đóng tàu vỏ thép theo nguyện định sáu bảy là một chủ trương lớn của nhà nước
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định Trần Châu đề nghị Ngân hàng Ngoại thương chi nhánh Bình Định phải trả lại hai sổ đỏ thế chấp ngân hàng sai với những điều khoản quy định của Nghị định 67.
Đồng thời, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh phối hợp với các địa phương rà soát tình hình kinh tế gia đình của các chủ tàu bị sự cố.
Tập hợp số liệu chính xác, đề xuất chủ trương để tỉnh hỗ trợ về dân sinh trong thời gian không thể ra khơi sản xuất được.
Tại hội nghị tuyên truyền về cơ chế một cửa quốc gia, đề án kiểm tra chuyên ngành và tạo thuận lợi hóa thương mại.
Đại diện các hiệp hội và doanh nghiệp thành phố Hà Nội đã thảo luận giải đáp thắc mắc của doanh nghiệp xung quanh ba chuyên đề cơ chế một cửa quốc gia.
Đề án kiểm tra chuyên ngành và tạo thuận lợi hóa thương mại.
Với cam kết mạnh mẽ của chính phủ về cải cách thủ tục hành chính, môi trường kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Thời gian qua, Tổng cục Hải quan cho biết đã thực hiện nhiều biện pháp tạo thuận lợi thương mại liên quan đến thủ tục hải quan.
Như hoàn thiện, phổ biến tuyên truyền hệ thống văn bản pháp luật, áp dụng các thủ tục thông quan đơn giản trên cơ sở ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong thời gian vừa qua thì có trên 90% là các thủ tục thông quan bằng điện tử đã giảm tối đa.
Các thời gian làm việc từ 8 ngày xuống còn có 3 ngày.
Đặc biệt các thủ tục liên quan đến cấp giấy chứng nhận CO, rồi cấp giấy phép liên quan đến hàng nhập khẩu và xuất khẩu.
Các hoạt động trực tuyến như vậy đã giảm vấn đề về chi phí cho các doanh nghiệp là trên 30%.
Và nguồn lực nhân sự của các doanh nghiệp không phải trực tiếp đến các cơ quan một cửa bộ phận hải quan đã giảm được trên 50%.
Mặc dù đã có những cải tiến mạnh mẽ về thủ tục hành chính trong lĩnh vực hải quan.
Doanh nghiệp vẫn gặp nhiều khó khăn trong quá trình xuất nhập khẩu hàng hóa.
Chủ yếu do trở ngại từ thủ tục kiểm tra hàng hóa chuyên ngành.
Mức độ hiệu quả đem lại cho doanh nghiệp thì còn hạn chế, doanh nghiệp còn phải trông chờ rất là nhiều.
Có một cơ chế phổ biến như thế, nếu như phát huy trục trặc, ai sẽ giải quyết những vấn đề trục trặc cho doanh nghiệp?
Và nếu như nó phát sinh những yêu cầu bất thường, ai sẽ là người đầu mối tiếp nhận những cái nội dung đó để giải quyết cho doanh nghiệp?
Ở cấp tại thực địa, tại cửa khẩu, tại nơi làm thủ tục.
Cụ thể, trong khi thủ tục hải quan chỉ chiếm 28% thời gian thông quan hàng hóa.
Thủ tục kiểm tra chuyên ngành chiếm tới 72% và làm tăng chi phí kinh doanh của doanh nghiệp.
Theo số liệu Tổng cục Hải quan cung cấp, tỷ lệ lô hàng phải kiểm tra chuyên ngành trước khi thông quan còn rất cao, khoảng 30%.
Trong khi nghị quyết 19 nqcp đã yêu cầu giảm tỷ lệ các lô hàng nhập khẩu phải kiểm tra chuyên ngành tại giai đoạn thông quan.
Từ 30 đến 35% xuống còn 15% vào năm 2020.
Bên cạnh đó, trong tổng số khoảng 30% tỷ lệ lô hàng phải kiểm tra chuyên ngành trước khi thông quan.
Tỷ lệ không đạt yêu cầu rất thấp, chỉ dưới 1%.
Theo ý kiến của nhiều doanh nghiệp, kiểm tra chuyên ngành quá mức cần thiết.
Đang là lực cản cơ bản đối với nỗ lực cải thiện chỉ số giao dịch thương mại qua biên giới.
Làm tăng chi phí đối với doanh nghiệp.
Trong phần tiếp theo của chương trình, vướng mắc giải phóng mặt bằng tại Thanh Hóa.
Bạc Liêu chung tay giải cứu đàn lợn cho bà con nông dân.
Trong bối cảnh Thanh Hóa đẩy mạnh cơ hội xúc tiến đầu tư, cải thiện môi trường kinh doanh.
Một loạt dự án xây dựng công trình kết cấu hạ tầng xã hội đã và đang được triển khai trên toàn tỉnh.
Nhiều vấn đề nảy sinh, trong số đó không thể không nhắc tới giải phóng mặt bằng.
Những năm gần đây, trên địa bàn đã và đang triển khai nhiều dự án với tổng diện tích đất thu hồi lớn.
Số hộ dân bị ảnh hưởng nhiều, điển hình như tuyến đường nối sân bay Thọ Xuyên với huyện Tĩnh Gia.
Các công trình hạ tầng kỹ thuật tại khu kinh tế Nghi Sơn.
Tính đến thời điểm này, dự án đường vành đai phía Tây thành phố Thanh Hóa cũng đang chậm tiến độ.
Và phần lớn nguyên nhân đều bắt nguồn từ giải phóng mặt bằng.
Theo khảo sát tại địa bàn, đa số các hộ đã bàn giao đất và nhà cho đơn vị thi công.
Một số hộ mới chỉ bàn giao một phần do tiền đền bù chưa nhận được hết.
Nhưng khó khăn nhất vẫn là những hộ mà quyền sử dụng đất và sở hữu nhà có vướng mắc pháp lý với bên thứ ba.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đang chỉ đạo quyết liệt việc phối hợp giữa các bên có liên quan.
Để gấp rút tìm phương án khắc phục, hướng tới mục tiêu hoàn thành dự án trong tháng 8.
Từ đó hoàn thiện các hạng mục quy hoạch của thành phố Thanh Hóa đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Tính từ đầu năm đến nay, giá lợn hơi tại tỉnh Bạc Liêu rớt giá thê thảm liên tục từ 40.000 đồng.
Giảm xuống còn 27.000 đồng, thời điểm thấp nhất là 24.000 đồng.
Cá biệt nhiều vùng nông thôn chỉ còn 18.000 đồng.
Khiến người dân trên địa bàn rơi vào hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và lao đao.
Hưởng ứng lời kêu gọi của chính phủ nhằm giải cứu đàn lợn.
Cũng như góp phần giải quyết khó khăn cho các hộ nông dân nuôi lợn.
Giúp duy trì heo thịt cũng như lợn giống.
Ngày 25 tháng 6 năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu phối hợp cùng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt.
Và các đơn vị liên quan tổ chức lễ phát động chương trình giải cứu đàn lợn trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Ngay sau khi lễ phát động, ban tổ chức đã trực tiếp đến các hộ dân chăn nuôi trên địa bàn hai xã.
Là Vĩnh Mỹ B và xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Để mua heo trợ giá, giết mổ đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trao tặng thịt lợn cho các hộ gia đình khó khăn và các trung tâm xã hội.
Tỉnh Bạc Liêu hiện nay có tổng đàn lợn khoảng 240.000 con, giảm hơn 10.000 con so với năm 2000.
Ngành chăn nuôi tỉnh cũng khuyến cáo người dân thận trọng khi tái đàn.
Bởi giá thịt lợn trên thị trường chưa có dấu hiệu phục hồi.
Trong khi giá con giống, thức ăn, chi phí đầu vào không giảm, đầu ra còn gặp nhiều khó khăn.
Xác định cây chè là một trong những cây trồng chủ lực trong mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Từ nhiều năm nay.
Tuyên Quang đã có nhiều chính sách khuyến khích hỗ trợ người dân trong việc đầu tư mở rộng diện tích.
Nâng cấp cải tạo và áp dụng tiến bộ khoa học vào sản xuất chè.
Qua đó nâng cao chất lượng sản lượng chè, góp phần tăng thu nhập cho người dân.
Tại huyện Sơn Dương, nhiều năm trở lại đây, cây chè đã trở thành một trong những cây trồng chủ lực.
Góp phần tích cực vào giải quyết việc làm, nâng cao thu nhập cho người lao động tại địa phương.
Huyện đã quy hoạch vùng chè hàng hóa với diện tích gần 1 hectare.
Và đã hình thành thương hiệu chè Vĩnh Tân, chè Trung Long, chè Ngân Sơn. Cây chè là cái cây phát triển kinh tế mũi nhọn của thôn Vĩnh Tân. Do cái vấn đề đấy thì cán bộ thì đã tuyên truyền là vận động nhân dân.
Tiếp tục tận dụng đất trống đồi trọc để tăng năng suất, tăng cái diện tích trồng chè và thay thế những cái giống chè già cỗi và giống chè có những chất lượng cao đưa vào thâm canh để tăng năng suất. Trong khi đó, tại xã Mỹ Bằng, với quỹ đất nhiều, điều kiện thổ nhưỡng phù hợp.
Trong nhiều năm qua, xã đã tập trung phát triển cây chè gắn với việc hình thành vùng sản xuất chuyên canh tập trung.
Với gần 700 hectare chè, sản lượng mỗi năm đạt khoảng 10.000 tấn chè búp tươi, doanh thu đạt 50 tỷ đồng.
Điều này cho thấy sức hút từ cây chè và giá trị thực tế mà loại cây trồng này mang lại cho hàng nghìn hộ gia đình nông dân.
Trong cơ cấu kinh tế nông nghiệp của xã.
Hiện tại thì trên địa bàn xã thì cơ cấu giống chè nó bao gồm có các cái giống chè đặc sản và các cái giống chè mới.
Năng suất cao, đồng thời là chất lượng sản phẩm rất tốt.
Ngoài ra là xã cũng khuyến khích bà con nông dân là áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Các cái biện pháp chăm sóc theo quy trình để làm sao là nâng cao được giá trị của sản phẩm chè.
Cái thứ ba là thực hiện cái việc liên doanh liên kết giữa người nông dân với các doanh nghiệp chế biến.
Để nâng cao giá trị cây chè, trong những năm qua, nhiều địa phương trong tỉnh Tuyên Quang.
Đã tập trung phát triển những giống chè mới.
Cho năng suất chất lượng như chè lai, bát tiên, đại bạch trà vào trồng đại trà theo hướng sản xuất hàng hóa.
Chè là một trong những cái trồng chủ lực của tỉnh Tuyên Quang.
Hiện nay diện tích chè trên địa bàn tỉnh là hơn 8.800 héc ta.
Trong những năm vừa qua thì tỉnh cũng đã quan tâm để đầu tư nâng cao chất lượng và giá trị của cây chè.
Thay thế các giống chè cũ bằng các giống chè mới.
Nhất là trong những năm gần đây.
Để đáp ứng mục tiêu tái cơ cấu ngành nông nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trình Hội đồng nhân dân tỉnh ban hành một số các cơ chế chính sách để nâng cao chất lượng giá trị của cây chè.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã phê duyệt chủ trương đầu tư dự án trồng mới.
Trồng lại chè năng suất cao của công ty cổ phần chè Mỹ Lâm.
Theo đó, dự án có tổng vốn đầu tư hơn 26 tỷ đồng.
Sẽ thực hiện trồng lại 250 hectare chè, thời hạn thực hiện dự án trong vòng 27 năm.
Diện tích trồng mới trồng lại chè được thực hiện tại ba xã trên địa bàn huyện Yên Sơn.
Gồm Nhữ Hán, Phú Lâm, Mỹ Bằng.
Qua đó tạo vùng nguyên liệu chè chất lượng tốt, năng suất cao.
Cung ứng cho nhà máy chế biến sản phẩm các loại chè đen, chè xanh chất lượng cao.
Xuất sang thị trường các nước trên thế giới, tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp liên kết với người sản xuất.
Đầu tư trồng thay thế các giống chè cũ, năng suất thấp 7 tấn trên 1 hectare, góp phần nâng cao thu nhập cho người trồng chè.
Một đường dây mua bán vận chuyển ma túy bằng xe taxi vừa bị công an thành phố Hải Phòng phát giác.
Hai đối tượng trong đường dây đã bị bắt giữ cùng gần 1 kg ma túy.
Cầm đầu đường dây này là Vũ Việt Hùng, sinh năm 1961.
Ở số 5/42 Hai Bà Trưng, phường An Biên, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng làm nghề lái xe taxi, nhưng đây cũng chỉ là vỏ bọc.
Để y thực hiện vận chuyển ma túy từ Hải Phòng đi các tỉnh thành phố và ngược lại.
Cặp đôi với đối tượng là Trương Tất Tần, sinh năm 1964.
Ở Lạch Tray, phường Hàng Kênh, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng với nhiệm vụ đi giao ma túy.
Hồi 4 giờ sáng ngày 24 tháng 6, các chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an Hải Phòng.
Đã bắt quả tang hai đối tượng này khi chúng đang mang theo 966,2 gam ma túy đi giao cho khách mua.
Hiện công an Hải Phòng đã khởi tố vụ án hình sự, bắt giữ cả hai tên để điều tra xử lý.
Theo báo cáo về tình trạng lạm dụng ma túy trên thế giới năm 2017 của Liên Hợp Quốc.
Nhân ngày quốc tế phòng chống lạm dụng ma túy và buôn bán bất hợp pháp 26 tháng 6.
Thị trường ma túy toàn cầu ngày càng đa dạng, các hình thức buôn bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và tội phạm có tổ chức đang có những biến thể nguy hiểm.
Đây là 2 tấn cocaine có tổng trị giá 60 triệu đô la Mỹ trên đường vận chuyển đến Tây Ban Nha và Canada.
Thì bị cảnh sát Argentina tịch thu hôm 19 tháng 6.
Số cocaine này giấu trong 8 cuộn dây thép bọc cáp có từ trường đặc biệt nhằm đánh lừa các máy quét an ninh.
Trước đó, ngày 14 tháng 6, cảnh sát Peru cũng thông báo bắt giữ hơn 2,5 tấn ma túy, bao gồm cocaine.
Cần sa và các chất cấm khác trong một chiến dịch.
Truy quét kéo dài 10 ngày.
Số ma túy được cất dấu tinh vi và được vận chuyển bằng các phương tiện giao thông đa dạng.
Thông qua nhiều hình thức vận chuyển, đường bộ, đường biển và hàng không.
Chúng tôi đã tịch thu hơn 2,5 tấn ma túy. Số ma túy này có giá trị hơn 60 triệu đô la.
Có thể thấy, các hình thức buôn bán và tàng trữ trái phép chất ma túy và tội phạm có tổ chức đang có những biến thể nguy hiểm.
Năm 2014, hoạt động buôn bán trái phép chất ma túy.
Tạo ra tới 1/3 thu nhập cho các tổ chức tội phạm xuyên quốc gia.
Các phương tiện thông tin di động tạo ra những cơ hội mới cho những kẻ tội phạm.
Trong khi con nghiện thì có thể ẩn danh dùng tiền ảo để mua ma túy.
Mặc dù hoạt động buôn bán trái phép chất ma túy qua mạng lưới đen này vẫn còn nhỏ.
Song số vụ giao dịch ma túy đã tăng mỗi năm khoảng 50% trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2013 đến tháng 1 năm 2016.
Theo cơ quan phòng chống tội phạm và ma túy Liên Hợp Quốc.
Thế giới có trên 250 triệu người sử dụng ma túy.
Thế giới cần phải nỗ lực nhiều hơn nữa để đối phó với những tác động có hại.
Mà ma túy gây ra cho sức khỏe, sự phát triển, hòa bình và an ninh tại mọi khu vực trên thế giới.
Sản lượng thuốc phiện gia tăng và thị trường cocaine đang phát đạt.
Trong năm 2016, sản lượng thuốc phiện trên toàn cầu tăng hơn 30% so với năm trước đó.
Và chủ yếu là do những vụ mùa thuốc phiện bội thu ở Afghanistan.
Do điều kiện bắt buộc, không có đủ nước canh tác, nông dân chúng tôi không thể trồng bất kỳ loại cây nào để có thu nhập. Since there isn't enough water in the province, farmers are unable to grow anything.
Liên Hợp Quốc nhấn mạnh một số tổ chức khủng bố đang tồn tại dựa vào nguồn thu từ thuốc phiện.
Cụ thể, doanh thu từ buôn ma túy chiếm gần một nửa thu nhập hàng năm của Taliban, giúp tổ chức cực đoan này vươn tầm hoạt động như ngày nay.
Trong phần tin quốc tế, lực lượng do Mỹ ủng hộ tại Syria giải phóng một phần Raqqa khỏi IS.
Giới khoa học cảnh báo thế giới đang cạn kiệt cát.
Thuộc tỉnh Raqqa từ tay tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng. Trong vòng chưa.
Đầy 3 tuần kể từ khi lực lượng này tiến vào thành trì quan.

tổ chức giám sát nhân quyền syri báo cáo kể từ khi các tay súng người ả rập và người quốc thuộc các lực lượng dân chủ syri gọi tắt là sdf do mỹ hậu thuẫn tiến hành tấn công raqqa hôm sáu tháng sáu vừa qua đến nay sdf đã giành được hai mươi năm thành phố thuộc tỉnh miền bắc syri này

Thành phố thuộc tỉnh miền Bắc Syri này, dưới sự hỗ trợ của liên quân do Mỹ dẫn đầu.
SDF đã giải phóng hoàn toàn các huyện Al-Meshlef và Al-Sena ở phía đông nam.
Cũng như các huyện Al Rumania và Sabahia ở phía tây. IS chiếm đóng Raqqa từ năm 2014 và coi.
Thành phố này là thủ phủ của chúng tại Syri. Hiện liên minh do Mỹ đứng đầu cũng hỗ trợ các.
Lực lượng Iraq tiến hành một cuộc tấn công lớn nhằm vào các thành trì cuối cùng của IS tại Mosul.
Cảnh sát Indonesia vừa tìm thấy hàng trăm cuốn sách có chứa nội dung tuyên truyền cho tổ chức.
Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng nhắm vào trẻ em tại nhà của một nghi phạm bị bắt giữ do có liên quan.
Tới vụ tấn công bằng dao làm một sĩ quan cảnh sát thiệt mạng trước đó một ngày.
Theo người phát ngôn cảnh sát Indonesia, các cuốn sách được tìm thấy tại nhà đối tượng bị bắt giữ.
Đều được viết bằng tiếng Indonesia, chứa các bức tranh và thông điệp cổ suý hành động thánh chiến.
Đối tượng được cho là đã thiết kế và in những.
truyền đời của các nhà đối tượng bị bắt giữ
Trong vụ tấn công ngày 25 tháng 6 tại một trạm cảnh sát ở Medan, thủ phủ tỉnh Bắc Sumatra.
Một sĩ quan cảnh sát đã bị đâm chết bằng dao. Sau vụ tấn công, cảnh sát Indonesia đã nổ súng.
Tiêu diệt nghi phạm và bắt giữ một đối tượng liên quan. Cảnh sát cho rằng những kẻ cực đoan này.
Thuộc mạng lưới Jemaah Ansarut Daulah, một tổ chức nằm trong danh sách khủng bố của Bộ Ngoại giao Mỹ.
Ủng hộ IS và được hàng trăm công dân Indonesia ủng hộ.
Một công ty Nhật Bản vừa giới thiệu một bộ áo khoác trợ lực giúp cho.
Những công nhân cao tuổi của họ có thể nâng được các vật nặng dễ dàng.
Đây là phát minh rất có ý nghĩa với Nhật Bản, nước có dân số đang già đi nhanh chóng.
Trên một nửa số nhân viên làm việc cho tập đoàn bán lẻ Ueda ở Kawasaki.
Nhật Bản là người trên 40 tuổi. Công việc hàng ngày của họ đòi hỏi họ đẩy và nâng những thùng hàng.
To và nặng. Bộ áo trợ lực này giữ cho phần lưng dưới của người lao động ở tư thế thẳng và hỗ trợ.
Đáng kể trong việc nâng vật nặng. Mỗi khi người sử dụng khởi động nó.
Bộ áo sẽ tự động nhận diện chế độ cùng với những cử động của họ.
Bao gồm việc nâng lên, đặt xuống, giữ hàng và di chuyển chúng.
Ông Okutani, 57 tuổi, rất hân hoan với phát minh này bởi vì năm ngoái ông bị chệch đĩa đệm.
Mặc chiếc áo này giúp tôi làm việc thoải mái mà không phải lo nghĩ gì đến cái lưng.
Tôi không biết sẽ tiếp tục làm việc được đến độ tuổi nào.
Nhưng tôi muốn công hiến khi sức khỏe của tôi còn cho phép.
Được bán với giá 1 triệu yên Nhật.
Tương đương 200 triệu đồng Việt Nam. Trên 200 thiết bị này đã được bán ra cho các doanh nghiệp trong các lĩnh vực xây dựng, vận tải và nông nghiệp.
Một lãnh đạo tập đoàn Ueda cho biết mặc dù công việc đòi hỏi nhiều thể lực thích hợp với các lao động trẻ khỏe hơn.
Nhưng lực lượng lao động ngày càng cao tuổi và eo hẹp của Nhật Bản khiến việc tuyển mới lao động trở nên khó khăn.
Bởi vậy chiếc áo giúp ích rất nhiều trong việc bảo toàn lực lượng lao động của họ.
Các nhà khoa học cảnh báo nguồn tài nguyên cát của thế giới đang dần cạn kiệt.
Do nhu cầu tiêu thụ vượt qua nguồn cung.
Đây là thực trạng đáng báo động bởi lẽ cát là nguyên liệu không thể thiếu trong quá trình sản xuất bê tông và kính.
Những vật liệu chủ yếu của ngành xây dựng.
Nguyên nhân chủ yếu của tình trạng thiếu hụt cát là do sự bùng nổ về cả số lượng và quy mô các thành phố.
Đặc biệt tại các quốc gia đang phát triển.
Dân số thế giới tăng lên mỗi năm và ngày càng nhiều người di cư đến các thành phố, thúc đẩy ngành xây dựng.
Kể từ năm 1950, dân số đô thị của thế giới đã tăng từ
6 triệu người lên hơn 3,9 tỷ.
Theo chương trình môi trường Liên Hợp Quốc, khối lượng bê tông toàn thế giới sử dụng riêng trong năm hai nghìn.
Đã đủ để xây một bức tường cao và rộng 27 mét quanh đường xích đạo.
Khối lượng xi măng Trung Quốc sử dụng từ 2011 đến 2015.
Nhiều hơn số xi măng nước Mỹ dùng trong cả thế kỷ 20.
Trong khi đó, cát có thể sử dụng để xây dựng lại là nguồn tài nguyên hữu hạn.
Là một siêu đô thị.
trung tâm tiêu thụ của các nơi
Kinh tế tài chính của Thái Lan và của cả khu vực Đông Nam Á.
Nên nhu cầu giao thông, cơ sở hạ tầng, đường xá của Bangkok luôn luôn ở mức cao.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia.
Hạ tầng hiện nay tại thủ đô Bangkok chưa đáp ứng đủ nhu cầu của người dân.
Trong khi nguồn lực của chính phủ có hạn.
Bởi vậy, việc kêu gọi sự tham gia của khu vực kinh tế tư nhân là một yêu cầu bắt buộc.
Để Thái Lan xây dựng và bảo đảm tiến độ của các công trình giao thông.
Đây là tuyến đường trên cao vành đai có tên là Sirat.
Dẫn vào thủ đô Bangkok. Được hoàn thành vào năm 2000.
Nó là một trong những dự án theo hình thức bot.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đường cao tốc Thái Lan là doanh nghiệp tư nhân đứng ra xây dựng.
Và thu phí tuyến đường này 30 năm.
Vì là tuyến đường mới nên hệ thống kiểm tra, kiểm soát được doanh nghiệp đảm bảo.
Giám sát 24 trên 24 trong suốt gần 17 km độ dài.
Chúng tôi quản lý một tuyến đường dài 17 km với 60.000 lượt phương tiện mỗi ngày.
Với lượng phương tiện khá lớn như vậy.
Sẽ phải dùng công nghệ để kiểm soát.
Bangkok là siêu đô thị có diện tích 1.500 km vuông, dân số 8 triệu người.
Lượng xe ô tô, phương tiện cá nhân lưu thông rất lớn.
Bởi vậy có rất nhiều tuyến đường trên cao trong thành phố, hay còn gọi là cao tốc nội đô.
Tất cả những con đường này đều được xây dựng và hoạt động.
Dưới sự hợp tác của khu vực nhà nước và khu vực tư nhân.
Trong đó nhà nước sẽ đảm nhận công tác giải phóng mặt bằng là chính.
Cũng giống như Việt Nam thôi.
Khu vực nhà nước không thể đáp ứng ngay lập tức một lượng vốn như vậy.
Nhờ hợp tác công tư, chúng tôi sẽ chỉ phải cung cấp một phần vốn.
Cho công tác giải phóng mặt bằng và đất đai.
Công tác giải phóng mặt bằng cũng khá nhanh.
Vì khung giá đất đã biết trước, mọi giao dịch đều dựa trên cơ sở pháp luật.
thái lan đã đưa ra kế hoạch đầu tư cơ sở hạ tầng giao thông giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi hai
Với tổng vốn là hơn 60 tỷ đô la Mỹ.
Có được nguồn vốn lớn này trong vòng 7 năm.
Đòi hỏi cơ chế huy động cực kỳ linh hoạt.
Tuy nhiên, với cơ chế cởi mở và chặt chẽ.
Thái Lan vẫn có thể huy động được các nhà đầu tư tư nhân tích cực tham gia.
Nằm cách thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định hơn 20 cây số.
Nhơn Lý là một xã bãi ngang ven biển.
Người dân nơi đây chủ yếu kiếm sống bằng nghề đánh bắt hải sản ven bờ.
Những hình ảnh ấn tượng về nghề câu mực đêm tại Nhân Lý.
Cũng sẽ khép lại chương trình Thời sự sáng nay.